28 tháng 6 năm 2023, trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông tại phòng thi số 061, điểm thi trường Trung học phổ thông Hoàng Quốc Việt, xã Giới Phiên, thành phố Yên Bái, sau 60 phút làm bài thi trắc nghiệm môn toán, tức là khoảng 2/3 thời gian làm bài thi, Ngô Hùng Ánh đã dùng điện thoại di động mang vào từ trước chụp ảnh phần đề thi mà Ánh chưa làm được, gửi qua ứng dụng Messenger cho ba người khác làm bài thi hộ. Công an tỉnh Yên Bái cho rằng hành vi của Ngô Hồng Ánh dù không ảnh hưởng đến kết quả chung của kỳ thi nhưng đã vi phạm quy định của pháp luật về bảo vệ bí mật nhà nước trong lĩnh vực giáo dục và đào tạo. Thưa quý vị, một người đàn ông đang đi xe máy chở các ống trụ giải phân cách bị trộm trên đường dẫn cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây đã bị công an Thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ.
Theo công ty cổ phần dịch vụ kỹ thuật đường cao tốc Việt Nam, hàng loạt giải phân cách ở đường dẫn cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây bị mất trộm từ hồi cuối tháng 10 và đã báo cho cơ quan chức năng để điều tra.
Công an tp Thủ Đức, tp Hcm phối hợp với đơn vị quản lý đường cao tốc đã tổ chức mật phục tại các điểm thường xuyên mất trộm giải phân cách.
Và phát hiện đối tượng điều khiển xe gắn máy mang biển kiểm soát 51 P6 8530 đang chở theo 6 ống thép dùng để gắn trên giải phân cách vào đêm khuya nên tổ chức bắt giữ đưa về công an phường Phú Hữu.
Bước đầu đối tượng này khai nhận trộm số ống thép làm giải phân cách để bán lấy tiền tiêu xài.
Công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long vừa triệt xóa một tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền và bắt giữ nhiều đối tượng có liên quan.
Khi phát hiện lực lượng công an, các đối tượng liền bỏ chạy theo nhiều hướng để tẩu thoát.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã kịp thời khống chế và bắt giữ 18 đối tượng có liên quan.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai con gà, năm cặp cửa sắt, một cân đồng hồ, một cân đồng, hai cuộn băng keo và nhiều dụng cụ dùng để đá gà.
Kiểm tra trên người các đối tượng, lực lượng công an tạm giữ số tiền là hơn 30 triệu đồng.
Một đường dây buôn bán vận chuyển tàng trữ pháo nổ với số lượng lớn do Phan Văn Thơ.
Trú tại xã Diễn Mỹ, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An cầm đầu, vừa bị lực lượng công an triệt xóa.
Tăng vật thu giữ là gần 400 kg pháo nổ các loại, một xe ô tô, 10 điện thoại di động cùng nhiều vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận pháo sau khi được Thơ mua đưa về Nghệ An sẽ chia nhỏ và tập kết tại nhà của các đối tượng.
Chờ đến cuối năm gần Tết Nguyên đán, pháo sẽ được bán cho khách hàng ở các địa phương trên địa bàn tỉnh Nghệ An và lân cận.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 h.
Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv.